Mở rộng điều tra các sai phạm liên quan đến công ty cổ phần tiến bộ quốc tế, công ty AIC.
Ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng.
Thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời đã ra các quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC. Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng.
Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc, Nguyễn Đăng Quân, giám đốc, Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban.
Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Thành phố Hồ Chí Minh, Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và dịch vụ tin học Tp Hcm, Trần Vinh Vũ, nguyên giám đốc.
Công ty cổ phần tư vấn đầu tư và quản lý xây dựng Hồng Hà.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng, cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định.
Để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Tin từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết, đơn vị vừa phát hiện bắt giữ một tàu vận chuyển.
Trái phép khoảng 480.000 lít dầu đeo trên vùng biển Tây Nam.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên khu vực biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh.
Vùng cảnh sát biển 4 phát hiện tàu BV 9689 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn, đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính. Tại thời điểm kiểm tra.
Cho thấy trên tàu BV 96789 TS có 6 thuyền viên do ông Mai Tuấn Nhỏ, địa chỉ thường trú tại xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của ông Nhỏ, tàu đang vận chuyển khoảng 480.000 lít dầu đeo nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Lập hồ sơ ban đầu của vụ việc và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Nguyễn Thu Hà trú tại đường Bà Triệu, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thu Hà cho khách vay với hình thức là bốc bắt họ và thu lãi theo ngày.
Khi khách vay bắt họ 10 triệu đồng, thực tế khách được cầm về là 8 triệu đồng, Hà thu tiền lãi ngay thời điểm vay là 2 triệu đồng.
Trong vòng 50 ngày thì khách sẽ phải thanh toán hết tiền vay.
Thủ đoạn trên, từ đầu năm 2017 đến nay, Nguyễn Thu Hà đã cho nhiều người vay tiền với mức lãi suất từ 146% một năm đến 182,5% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi trên.
Kg lòng lợn đông lạnh không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm vừa bị tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Cao Bằng.
Chủ trì phối hợp phát hiện khi đang trên đường đi tiêu thụ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Cao Bằng phát hiện xe ô tô di chuyển hướng Hà Nội đi thành phố Cao Bằng.
Có chở 27 bao tải dứa chứa lòng lợn đông lạnh với tổng trọng lượng là 550 kg.
Số lòng lợn này đã xuất hiện tình trạng biến đổi màu sắc, chảy nước, bốc mùi hôi thối, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã đưa phương tiện cùng toàn bộ tang vật về trụ sở phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh để tiếp tục xác minh làm rõ.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Doanh nghiệp cần đề nghị khách hàng cung cấp bản sao giấy phép kinh doanh, mã số thuế, hộ chiếu có ảnh của người đại diện hợp pháp công ty và nhờ các cơ quan chức năng thẩm tra.
Trong 3 tháng đầu năm, xuất khẩu thủy sản giảm từ 17 đến 50% tại hầu hết các thị trường nhập khẩu chính.
Trong đó thì các nhóm thủy sản chủ lực như là cá tra, tôm, cá ngừ giảm 30 đến 37%, các loại hải sản khác thì giảm tới 42%.
Trong số thị trường xuất khẩu chính, Mỹ ghi nhận mức sụt nhiều nhất trên 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tiếp đến là Australia giảm 30% so với cùng kỳ năm 2022.
trung quốc mở cửa trở lại nhưng thủy sản việt sang thị trường này chỉ đạt hai trăm bảy mươi chín triệu usd tấp hơn hai mươi ba so với cùng kỳ năm ngoái

Thời gian qua, việc ứng dụng các tiện ích vào thẻ căn cước công dân gắn chip điện.
Tử đã mang đến những giá trị thiết thực giúp cho người dân tiếp cận với công nghệ số và từng bước trở thành những công dân số.
Trong đó thì với lĩnh vực ngân hàng, việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip để rút tiền, nạp tiền và thực hiện các giao dịch ngân hàng tự động cũng đã giúp gia tăng tiện ích cho người dân.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên kinh tế tiêu dùng tại tỉnh Quảng Ninh, một trong những địa phương tiên phong thí điểm mô hình này.
Từ ngày máy giao dịch tự động này được lắp đặt tại thành phố Hạ Long, anh Trần Trọng Hải đều thực hiện việc rút tiền và nộp tiền tại đây bằng thẻ căn cước công dân gắn chip một cách nhanh chóng và thuận tiện.
Anh Hải rất vui vì tiện ích này được triển khai thí điểm ở địa phương mình và hy vọng sẽ có thêm nhiều điểm mới.
Hiện tại bây giờ là ở đây chi nhánh ở BIDV Quảng Ninh đã triển khai cái cây rút tiền bằng thẻ căn cước chip và nộp tiền cũng tại ở cây này luôn.
Thì tôi thấy rất thuận tiện.
Mang nhiều thẻ các ngân hàng khác nhau, chỉ cần mỗi thẻ căn cước thôi.
Với việc ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip trong thực hiện các giao dịch ngân hàng tự động, người dân có thể thực hiện các giao dịch 24/7 thay vì thời gian giới hạn tại quầy như trước đây.
Đặc biệt với Quảng Ninh, một địa phương du lịch, đây cũng là tiện ích nổi bật để phục vụ du khách.
Bên cạnh đó, việc này cũng giúp các ngân hàng tiết kiệm được nhân lực và chi phí để phát triển, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Theo đó thì đã thiết lập một cái phương thức định.
Danh và xác thực mới với những cái chất lượng cao, đáp ứng được các giao dịch tự động.
Và cũng là cơ sở để BIDV mở rộng các khu giao dịch tự phục vụ và 24/7 và phát triển theo cái định hướng ngân hàng số hiện đại.
Và hệ thống thì cũng đã thiết kế được tối ưu cái tốc độ xử lý và giao dịch thì nhanh chóng.
Thời gian tới tiếp tục triển.
Khai đề án 06, ngành công an sẽ tăng cường nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư.
Căn cước công dân, định danh và xác thực điện tử để phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Với lĩnh vực ngân hàng sẽ phối hợp thực hiện làm sạch dữ liệu thông tin tín dụng.
Và thực hiện chấm điểm tín dụng công dân trên nền tảng dữ liệu dân cư.
Từ đó đem đến nhiều tiện ích hơn cho người dân.
Thời đại 4.0 này thì nó rất là hay, là sẽ kết hợp với rất nhiều các cái khác ngoài cũng không phải ngân hàng.
Mà còn liên quan rất nhiều.
Nhiều các thông tin khác ứng dụng vào đời sống hơn thì tôi thấy là rất là tốt.
Quảng Ninh là một trong ba địa phương đầu tiên của cả nước triển khai thí điểm.
Việc ứng dụng căn cước công dân gắn chip trong thực hiện giao dịch ngân hàng tự động.
Qua đó, người dân đã được tận hưởng những tiện ích từ đề án 06.
Và trải nghiệm nâng cao kỹ năng sử dụng công nghệ hướng tới xây dựng công dân số tương lai.
nghỉ lễ ba mươi tháng bốn mùa một tháng năm tới đây thì sẽ kéo dài năm ngày
Dự kiến đây là thời gian cao điểm du lịch, nhu cầu đặt phòng nghỉ và khách sạn tăng mạnh.
Vậy thời điểm hiện tại thì các khách sạn, các khu nghỉ dưỡng đã ghi nhận tỷ lệ đặt phòng như thế nào?
Du khách cần làm gì để đảm bảo tránh những sự cố đáng tiếc liên quan đến việc đặt phòng?
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên INTV.
Thành phố Đà Nẵng, một khách sạn ở khu vực ven biển.
Đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ đặt phòng cho dịp nghỉ lễ đạt 80%.
Phía khách sạn cho biết, so với năm ngoái, tỷ lệ này thấp hơn.
Bởi cũng thời gian này, năm 2022, tỷ lệ đặt phòng ở khách sạn đã đạt gần 100%.
Có nhiều lý do để thấp hơn.
Ví dụ như năm 2022 thì sau 2 năm 2020 và 2021, du khách không có điều kiện để đi du lịch vì ảnh hưởng của đại dịch Covid.
Do vậy là năm 2022 mở cửa.
Thì du khách là bị cuồng chân và họ sẽ mong muốn được đi để gọi là để thư giãn.
Và năm nay, vì năm ngoái đi nhiều như thế, năm.
Thì là du khách này đã đi rồi cho nên như kiểu là bão hòa.
Việc thứ hai nữa là năm ngoái thời điểm này thì chưa mở cửa du lịch quốc tế.
Và năm nay thì đã mở cửa du lịch quốc tế.
Du khách cùng có một số du khách là thay vì chọn du lịch trong nước mà chọn du lịch nước ngoài.
Một việc nữa là năm nay.
Cái năm ngoái các đường bay chỉ mở trong nước và các đường bay quốc tế còn ít.
Do vậy là cái giá vé máy bay trong nước cũng rẻ hơn năm nay.
Và năm nay thì giá vé đường bay nội địa cao hơn năm ngoái nhiều.
Tỷ lệ đặt trước phòng cho dịp nghỉ lễ đến thời điểm hiện tại dù không cao bằng năm hai nghìn.
Nhưng với xu hướng đặt phòng hiện nay của khách nội địa.
Thì tại những vị trí đắc địa, các cơ sở lưu trú vẫn lạc quan số phòng sẽ được lấp đầy trong những ngày lễ.
Du khách nội địa họ tìm kiếm rất nhiều thông tin, có rất nhiều lựa chọn và đặt gần ngày lưu trú.
Do đó thị trường sẽ được lấp đầy một cách bất ngờ.
Vì vậy chúng tôi rất lạc quan và tự tin.
Chúng tôi chỉ lo ngại họ sẽ mất cơ hội tại những vị trí đẹp sẽ được đặt kín phòng sớm.
Đà Nẵng có khoảng 1.300 khách sạn từ 1 sao đến 5 sao.
Phía hội khách sạn Đà Nẵng cho biết, mặt bằng chung tại những khu vực ven biển.
Tỷ lệ đặt phòng dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 đã đạt 65.
Đối với những khách sạn trong thành phố, tỷ lệ thấp hơn từ 40.
Dự kiến với xu hướng đặt sát ngày đi thì lượng khách lưu trú sẽ đạt tỷ lệ kín phòng từ 80.
Để đảm bảo chọn được chỗ hợp lý, ngoài việc nên có kế hoạch đặt phòng sớm.
Du khách cũng cần tìm hiểu kỹ thông tin của các cơ sở lưu trú.
Chúng ta đã thấy rằng là thời kỳ công nghệ số đã phát triển rất là mạnh.
Du khách có thể tìm hiểu về khách sạn mà họ mong muốn nghỉ dưỡng trong thời gian nghỉ lễ này.
Qua rất nhiều cái.
Trang du lịch trực tuyến cũng như là những cái trang bán hàng của các khách sạn nghỉ dưỡng.
Thì tôi khuyên rằng là chúng ta nên đi vào những cái trang chính thống có uy tín để đặt phòng.
Bởi vì là du khách sẽ không chỉ là được bảo vệ bởi những cái cơ sở lưu trú tốt.
Mà còn có thể là được bảo vệ bởi các đơn vị kinh doanh du lịch trực tuyến uy tín.
Giá phòng tại các khách sạn dự kiến sẽ tăng mức phí phụ thu cho dịp lễ từ 10.
Công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng là công ty có ngành nghề kinh doanh là mua bán nợ, môi giới mua bán nợ, môi giới xử lý nợ và tài sản tồn đọng, dịch vụ xử lý nợ.
Từ năm 2020 đến năm 2022, công ty này ký kết 8 hợp đồng mua nợ với công ty tài chính cổ phần điện lực.
Sau khi mua nợ xong, công ty này có danh sách khách hàng nợ tiền quá hạn của công ty tài chính cổ phần điện lực và chuyển danh sách cho địa điểm kinh doanh số 1.
Hình sự Công an quận Tân Bình ở số 340 đường Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình, tp Hcm để trình báo hỗ trợ việc điều tra. Núp bóng hoạt động cầm đồ, 22 đối tượng thuộc 6 công ty cho vay với lãi suất thấp nhất là 183% một năm.
Cao nhất là 2.
555% một năm, gấp từ 10 lần đến 128 lần so với lãi suất cho vay cao nhất trong giao dịch dân sự.
Theo quy định của Bộ Luật Dân sự vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Vào ngày 3 tháng 3, Công an quận Bình Thạnh phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm tiến hành khám xét 6 công ty có trụ sở làm việc tại tòa nhà Thủy Lợi 4.
Số 102 Nguyễn Xí, phường 26, quận Bình Thạnh, gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Lộc Thọ, công ty Bảo Tín Kim Long, công ty Gofigo, công ty Infobot và công ty Infinity.
Các công ty này được cấp phép hoạt động là dịch vụ tư vấn quản lý, trừ tư vấn tài chính, hoạt động kế toán, pháp luật, kiểm toán, dịch vụ pháp lý, dịch vụ cầm đồ.
Thời điểm kiểm tra, công an phát hiện nhiều tài liệu dữ liệu điện tử liên quan hành vi cho vay tín dụng tiêu dùng trái quy định.
Công an quận Bình Thạnh xác định 6 công ty này có chung bộ máy tổ chức nhân sự, các nhân viên làm việc chung với nhau và cùng thực hiện các hoạt động cho vay tín dụng, tiêu dùng trái quy định.
Núp bóng hoạt động cho vay cầm đồ trên nền tảng trực tuyến tại các trang web là senmo.vn, thầntàiơi.vn, cây đèn thần.vn.
Hoạt động cho vay được tổ chức xuyên suốt, có phân công cụ thể vai trò của từng người là giám đốc, trưởng phòng, trưởng nhóm, nhân viên, thực hiện các nhiệm vụ quảng cáo, tìm người.
Tìm kiếm người vay, tư vấn, hướng dẫn người vay thao tác trên các trang web cho vay trực tuyến, kiểm tra xác minh thông tin người vay, duyệt vay thu hồi nợ.
Theo tài liệu cơ quan công an, các đối tượng đã cho hàng ngàn người vay, chủ yếu là sinh viên, công nhân, người lao động tự do, với lãi suất thấp nhất cho một giao dịch là 183% mỗi năm.
Cao nhất cho một lần giao dịch là 2.555% một năm, gấp từ 10 đến 128 lần so với lãi suất cho vay cao nhất trong giao dịch dân sự theo quy định của Bộ luật Dân sự, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Căn cứ vào nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và 1 tháng 5 các năm trước.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh chia các tuyến xe buýt trên địa bàn thành phố thành 6 nhóm tuyến cần điều chỉnh và giữ ổn định để phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Cụ thể, giảm 3.238 chuyến của 21 tuyến xe buýt có trợ giá. Các tuyến xe buýt số 1, số 4, số 6, số 8, số 16, 20, 27, 31, 36, 43, 45, 53, 59, 65, 68, 69, 72, 102.
sáu mươi tám sáu mươi chín bảy mươi hai một trăm linh hai một trăm linh bốn một trăm mười và một trăm bốn mươi tám do trung tâm quản lý giao thông công cộng tp hcm dự báo nhu cầu đi lại giảm
Kế đến là nhóm tuyến ngưng hoạt động.
Trong dịp lễ này, học sinh và sinh viên sẽ được nghỉ học từ ngày 29 tháng 4 đến hết ngày 3 tháng 5. Do đó, các tuyến xe buýt số 50, 52 sẽ tạm thời ngưng hoạt động.
Cụ thể từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 giảm 780 chuyến.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cũng dự báo trong đợt lễ này, hành khách sẽ có nhu cầu đi bằng xe buýt đến huyện Cần Giờ tăng cao, do đó sẽ điều chỉnh tăng 26 chuyến một ngày của hai tuyến 77 và 90.
Tổng số chuyến tăng trong 5 ngày nghỉ lễ là 130 chuyến xe.
Về nhóm tuyến xe buýt kết nối sân bay Tân Sơn Nhất, các đơn vị vận tải đang đảm nhận khai thác trên các tuyến xe buýt số 103, 109, 152 và 72.
Phải đảm bảo hoạt động đúng các thông số đã được Sở Giao thông Vận tải và biểu đồ chạy xe do trung tâm ban hành.
Đại lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, Vietjet dành tặng khách hàng tuần sale cực sốc bay khắp Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc, Hàn Quốc, Hồng Kông, Trung Quốc.
Chỉ từ 0 đồng từ nay đến ngày 25 tháng 4 năm 2023, cùng chương trình thỏa thích tích điểm thành viên thân thiết SkyJoy không giới hạn.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 19 tháng 4 năm 2023 đến 23 giờ 59 phút.
Ngày 25 tháng 4 năm 2023, khách hàng thỏa sức săn vé chỉ từ 0 đồng tại website của Vietjet và ứng dụng điện thoại Vietjet Air.
Áp dụng cho tất cả đường bay giữa Việt Nam, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Phú Quốc và Nhật Bản, Tokyo, Osaka, Nagoya, Fukuoka, Đài Loan, Đài Bắc, Đài Trung, Đài Nam, Cao Hùng, Hàn Quốc, Seoul, Busan, Hồng Kông, Trung Quốc.
Thời gian bay áp dụng từ ngày 7 tháng 5 đến ngày 30 tháng 11 năm 2022.
Ngoài ra, khi trở thành hội viên của chương trình khách hàng thân thiết Vietjet Skyjoy.
Khách hàng sẽ có thêm cơ hội tận hưởng nhiều ưu đãi hấp dẫn như đổi thưởng vé máy bay Vietjet và hơn 250 thương hiệu ẩm thực, mua sắm, du lịch được yêu thích tại Việt Nam và trên thế giới.
Qua ứng dụng Skyjoy hay website http skyjoy.vietjetair.com.
Với khả năng quản lý chi phí khai thác vận hành vượt trội, ứng dụng công nghệ hiện đại vào tất cả các hoạt động.
Dẫn đầu xu hướng, Vietjet mang tới cơ hội bay với chi phí tiết kiệm, linh hoạt, cung cấp đa dạng dịch vụ đáp ứng mọi nhu cầu tiêu dùng của khách hàng.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước tiếp tục cảnh báo tới các nhà đầu tư về các app đầu tư cho vay chứng khoán không phép.
Mặc dù trong thời gian vừa qua, cơ quan này đã có cảnh báo tới các nhà đầu tư về hiện tượng một số doanh nghiệp có dấu hiệu hoạt động kinh doanh chứng khoán không phép.
Các app như Infina, SaveNow, BUFF quản lý danh mục đầu tư chứng khoán hay hoạt động môi giới chứng khoán, cho vay ký quỹ chứng khoán như website.

các app như infina savenow buff quản lý dây mục đầu tư chứng khoán không phép mặc dù trong thời gian vừa qua cơ quan này đã có cảnh báo tới các nhà đầu tư về hiện tượng một số doanh nghiệp có dấu hiệu hoạt động quản lý quỷ và quản lý dây mục đầu tư chứng khoán mà không được ủy ban chứng khoán nhà nước có phép quản lý giám sát theo quy định của pháp luật về chứng khoán
Nhà đầu tư có thể gặp rủi ro khi có tranh chấp xảy ra mà không được pháp luật về chứng khoán bảo vệ quyền và lợi ích của mình.
Vào cuối năm 2022 và đầu năm 2023, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã từng phát đi nhiều thông báo khuyến cáo nhà đầu tư về hoạt động cung cấp dịch vụ về chứng khoán trên không gian mạng khi chưa được Ủy ban cấp phép thông qua các website app giao dịch như Tititada, Anfin, Infina, đồng thời nhắc tới một số tên doanh nghiệp như Infina, SafeNow, BUFF.
Vừa qua tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam Vecom vừa hoàn thành hai diễn đàn về toàn cảnh thị trường những xu hướng trong năm 2000.
Với chủ đề Thương mại điện tử thông minh, hơn 1.000 doanh nghiệp và chuyên gia cùng đưa ra các giải pháp tiết kiệm chi phí, tối ưu hóa khách hàng trong giai đoạn mới.
Bộ Công Thương thống kê năm 2022, quy mô thị trường thương mại điện tử bán lẻ Việt Nam ước đạt 16,4 tỷ đô la Mỹ, chiếm 7,5% doanh thu hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng cả nước.
Dù đây là mức tăng trưởng cao ngoài kỳ vọng của ngành, nhưng các thách thức về kinh tế vĩ mô và hành vi tiêu dùng mới vẫn đặt ra thách thức cho các doanh nghiệp.
Do đó, trong 2 ngày diễn đàn toàn cảnh thị trường thương mại điện tử Việt Nam tổ chức tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, mong muốn khai thác góc nhìn thông minh cho doanh nghiệp trong ngành.
Buổi chia sẻ kết nối tập trung sâu vào cách phân bổ kinh phí cho tiếp thị liên kết trên mạng xã hội, những công nghệ logistics số, trí tuệ nhân tạo để đảm bảo trải nghiệm giao nhận hàng nhanh và an toàn.
Và quan trọng hơn là giới thiệu doanh nghiệp đến các công ty giải pháp bán hàng số.
Trong 2 ngày diễn đàn đã kết nối thu hút 2.000 người tham dự, cùng 50 chuyên gia và 1.000 doanh nghiệp đang trực tiếp tham gia thương mại điện tử.
Người nước ngoài ngày càng gia tăng sở hữu nhà ở tại Việt Nam.
Tuy nhiên, hiện nay chính sách giao dịch bất động sản cho phân khúc khách hàng này đã mở nhưng chưa thực sự thông suốt.
Điều này cũng nhiều người mua và cả đơn vị tư vấn băn khoăn khi áp dụng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Theo ghi nhận của một số đơn vị nghiên cứu thị trường, nhu cầu đầu tư vào các dự án nhà ở tại Việt Nam của người nước ngoài vẫn đang rất lớn.
Đặc biệt là từ những nước là đối tác đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI quan trọng của Việt Nam như Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Singapore.
Tại các dự án căn hộ từ các chủ đầu tư tên tuổi, vị trí đẹp, có tỷ lệ người nước ngoài mua thường đạt mức cho phép tối đa là 30%.
Tuy nhiên, trong khi luật nhà ở có quy định cho người nước ngoài sở hữu bất động sản.
Thì luật đất đai lại không có quy định liên quan đến sở hữu đất gắn với bất động sản như trong trường hợp này.
Ngoài ra, tài khoản 1 điều 160 Luật Nhà ở năm 2014 quy định, cá nhân đầu tư xây dựng nhà ở theo dự án tại Việt Nam.
Phải có giấy chứng nhận đầu tư và có nhà ở được xây dựng trong dự án để có thể sở hữu nhà ở tại Việt Nam.
Không đề cập đến vấn đề về hộ chiếu và dấu kiểm chứng nhập cảnh.
Tuy nhiên, đến Nghị định số 99/2015 NDCP, khi quy định về giấy tờ chứng minh đối tượng và điều kiện được sở hữu nhà ở tại Việt Nam.
Lại đưa ra yêu cầu chung với cá nhân nước ngoài muốn sở hữu nhà ở tại Việt Nam, không phân biệt cá nhân đó thuộc đối tượng 1 hay 2.
Cần có hộ chiếu còn giá trị có đóng dấu kiểm chứng nhập cảnh của cơ quan quản lý xuất nhập cảnh Việt Nam.
Và không thuộc diện được quyền ưu đãi miễn trừ ngoại giao.
Nhà đầu tư nước ngoài thì họ cũng là những nhà đầu tư, thứ nhất là mình phải nhìn nhận thấy hầu hết là những người đầu tư ở Việt Nam.
Họ đều là những nhà đầu tư lão luyện, tức là họ đã đầu tư ở rất nhiều các quốc gia khác.
Tức là họ đã biết được luật của rất nhiều các cái quốc gia khác rồi.
Nên thành ra là.
Là cái việc mà chúng ta có những cái điều chỉnh liên quan tới luật, liên quan tới luật sở hữu, luật giao dịch kinh doanh bất động sản.
Nó cần phải gọi là đạt được cái ngưỡng của những cái quốc gia đã phát triển rồi thì chúng ta mới có đủ sức cạnh tranh.
Chúng ta cũng không có nên lo lắng nữa. Chúng ta đừng nên lo lắng nhiều quá.
Tại vì là mình kêu họ đến đầu tư thì mình nên cho họ an cư.
Thì đương nhiên là mình không nên lo lắng khi mà họ cho sở hữu nhà.
Từ đó là mình từ tư duy đó mình sẽ nới lỏng ra các quy định.
Bớt những hạn chế, và khi mà bớt hạn chế rồi thì về mặt mình cũng nên cho các luật phải khớp với nhau.
Đừng nên là chỉ sửa luật này mà chưa sửa luật kia cứ bị vướng.
Và khi mà mình sửa luật rồi là mình cũng nên đừng có để cho cái việc phải hướng dẫn.
Mình làm rõ ràng luôn và đưa những quyết định nó đơn giản, dễ hiểu hơn.
Và tránh trường hợp phải hướng dẫn mà khi không hướng dẫn thì không thực hiện được.
Thực tế, sự phát triển kinh tế và hoạt động làm việc của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đa số mang tính thường xuyên ổn định.
Họ có xu hướng mua căn hộ tại Việt Nam ngày càng tăng lên.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho thị trường.
Do đó nếu không quản lý đúng cách, minh bạch hóa và tạo điều kiện dễ dàng hơn.
Cho người nước ngoài sở hữu mua bán nhà.
Thì dễ dẫn đến tình trạng mượn người Việt đứng tên rất khó kiểm soát và dễ gây ra những hệ lụy.